Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vừa phát hiện bắt giữ tàu cát lợi dụng đêm tối để thực hiện hành vi khai thác cát trái phép trên tuyến sông Thái Bình.
Khoảng 1 giờ ngày 19 tháng 9, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Tứ Kỳ phối hợp công an xã An Thanh phát hiện bắt quả tang tàu vỏ sắt do Nguyễn Văn Phong điều khiển đang có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Thái Bình, đoạn qua địa phận thôn An Định, xã An Thanh.
Làm việc với cơ quan chức năng, Phong khai nhận làm thuê cho người đàn ông tên Nghĩa. Tại thời điểm kiểm tra, lái tàu không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan. Lượng cát hút được trên khoang chứa khoảng 40 mét khối. Trước đó vào ngày 16 tháng 9, một tàu khai thác trái phép 41 mét khối cát đen từ lòng sông cũng bị công an huyện phát hiện và bắt giữ.